Thưa quý vị khán giả, tại Việt Nam, sự xuất hiện của vaccine phòng COVID-19 như một sự kiện lớn mang đến niềm vui chung cho hàng triệu người dân.
Có vaccine, hiệu quả miễn dịch trong cộng đồng được nâng cao.
Hiện nay cùng với nhu cầu được tiêm vaccine phòng COVID-19 thì vấn đề hiểu rõ về tác dụng của loại vaccine được tiêm.
Và những lưu ý cần biết khi đi tiêm là vấn đề mà hầu hết người dân đều quan tâm.
Để giải đáp vấn đề này, trong mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia y tế của Trung tâm Tiêm chủng VNVC sẽ tiếp tục giải đáp.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Để đảm bảo miễn dịch cộng đồng, Việt Nam hướng đến mục tiêu 80% dân số được tiêm phòng vaccine COVID-19.
Bộ Y tế đang nỗ lực bảo đảm khoảng 95% đối tượng nguy cơ được tiêm phòng, tiếp nhận, cung ứng kịp thời và tiêm vaccine cho các đối tượng theo tình hình dịch bệnh, đảm bảo tính an toàn và hiệu quả khi sử dụng vaccine. Xin chào bác sĩ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình. Thưa bác sĩ thì cái vấn đề tiêm vaccine phòng bệnh COVID-19.